Bốn nhân viên thực thi pháp luật đã thiệt mạng và bốn cảnh sát địa phương bị thương trong một vụ đấu súng với nghi phạm ở thành phố Charlotte, bang Bắc Carolina.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã được thông báo về vụ việc và đã trao đổi tình hình với thống đốc của bang.
Theo giám đốc sở cảnh sát Charlotte Johnny Jennings, thì bốn nhân viên thiệt mạng là thành viên lực lượng đặc nhiệm.
Họ bị bắn chết khi đang cố thi hành lệnh bắt giữ nghi phạm.
Ông Jennings cho biết thêm là nhóm này đến nơi nghi phạm đang lẩn trốn và tên này đã nã súng vào họ.
Nghi phạm đã bị tiêu diệt ở sân trước của ngôi nhà.
Trong ngôi nhà còn có hai người nữa.
Ông Jennings cho rằng ít nhất một trong số hai người này đã nổ súng vào các nhân viên thực thi pháp luật và cả hai đều đã bị cảnh sát bắt giữ.